Sáng nay, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai phối hợp với huyện Trảng Bom tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ gần 100 công nhân nghi ngộ độc sau khi ăn bữa chiều qua tại công ty Đê Trang Việt Nam, khu công nghiệp Giang Điền.
Vào lúc 17 giờ 45 phút chiều ngày 15 tháng 5, tại công ty Dechan Việt Nam có khoảng 100 công nhân sau khi ăn suất chiều có biểu hiện dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm.
Sau đó, toàn bộ công nhân đã được đưa đến trung tâm y tế huyện Trảng Bom cấp cứu.
Đến 21 giờ 30 phút tối cùng ngày, tình hình sức khỏe của đại đa số công nhân đã cơ bản ổn định, một số trường hợp được xuất viện, không có trường hợp nào nguy kịch.
Bước đầu xác định, công ty Thiên Hồng Phúc là đơn vị cung cấp suất ăn cho công ty Dechan Việt Nam.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an huyện Trảng Bom đã nhanh chóng phối hợp Trung tâm Y tế huyện thu giữ niêm phong các mẫu thực phẩm.
Do công ty Thiên Hồng Phúc cung cấp để tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân.
Với kim ngạch 42,46 tỷ đô la Mỹ, thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu về xuất khẩu hàng hóa trong năm 2023.
Thông tin chính thức được đưa ra tại báo cáo xuất nhập khẩu vừa được Bộ Công Thương công bố vào sáng nay 16 tháng 5 tại Hà Nội.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, top 5 địa phương có kim ngạch xuất khẩu đứng đầu cả nước là thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Bình Dương, Hải Phòng và Thái Nguyên.
Ở chiều ngược lại, tỉnh Lai Châu, Điện Biên là hai tỉnh có kim ngạch xuất nhập khẩu thấp nhất với kim ngạch lần lượt là 12,9 triệu đô la Mỹ và 22,4 triệu đô la Mỹ.
Bộ Công Thương cho biết, 4 tháng năm 2024, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa ước đạt 238,88 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,2% so với cùng kỳ năm trước.
trong đó xuất khẩu tăng mười năm nhập khẩu tăng mười năm bốn điểm sáng đến từ tỷ trọng xuất khẩu của khối doanh nghiệp trong nước
Điểm sáng đến từ tỷ trọng xuất khẩu của khối doanh nghiệp trong nước.
Lễ công bố báo cáo xuất nhập khẩu Việt Nam 2023 diễn ra trong khuôn khổ hội thảo ứng dụng công nghệ để phát triển thương mại điện tử và logistics hiện đại bền vững.
Do Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương tổ chức, hội thảo tập trung về công nghệ và tự động hóa trong logistics để phát triển bền vững.
Xây dựng chuỗi cung ứng hiện đại bền vững, bất động sản logistics, tiềm năng và cơ hội.
Từ ngày 15 đến 17 tháng 5, đoàn công tác Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Bình đã thăm và làm việc với Phòng Thương mại và Công nghiệp Paris, Pháp.
Tại buổi làm việc, Phó Tổng Giám đốc Phòng Thương mại và Công nghiệp Paris cho biết Pháp là một thị trường khó tính với nhiều quy định khắt khe về mặt pháp lý.
Là cửa ngõ để các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có các doanh nghiệp Việt Nam, có thể kiểm chứng được chất lượng sản phẩm của mình và có được chứng nhận chất lượng cao nhất cho phép.
Chúng tôi nhận thấy tỉnh Ninh Bình có rất nhiều lĩnh vực tiềm năng như văn hóa, ẩm thực, nông nghiệp.
Cùng với những di sản văn hóa độc đáo và đặc sắc, tỉnh Ninh Bình cũng có nhiều tiềm năng phát triển trong lĩnh vực du lịch khách sạn.
Sự ổn định chính trị cùng với sự liên tục cải thiện môi trường kinh doanh có thể giúp thu hút được thêm nhiều doanh nghiệp nước ngoài.
Đoàn công tác của tỉnh Ninh Bình cũng có các buổi làm việc với Đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam tại Pháp để sẻ chia về các hoạt động đối ngoại nhằm đẩy mạnh hợp tác đầu tư.
Huy động các nguồn lực nước ngoài phục vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, góp phần quảng bá đất và người Ninh Bình đến với bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 5, Hội đồng xét xử phúc thẩm xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng các bị cáo khác trong vụ án Việt Á tiếp tục tiến hành xét hỏi.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Thanh Phong, cựu phó trưởng phòng kế toán CDC Bình Dương, bị kết luận đã thực hiện các hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Theo chỉ đạo của ông Nguyễn Thành Danh, cựu giám đốc CDC Bình Dương.
Tuy được tòa giải thích, song bị cáo Phong kháng cáo xin miễn trách nhiệm hình sự với lý do bị cáo chỉ là cấp dưới làm theo chỉ đạo của cấp trên, không được hưởng lợi, không được ai đưa tiền.
Trước đó, người đại diện của công ty Việt Á trình bày bản sơ thẩm buộc công ty Việt Á trả lại số tiền hơn 600 tỷ đồng với cáo buộc thu lợi bất chính là không có căn cứ.
Theo người đại diện của công ty Việt Á, công ty không dùng kết quả nghiên cứu của đề tài mà sử dụng kết quả nghiên cứu của chính mình để sản xuất kit xét nghiệm.
Việc cơ quan điều tra xác định giá như trong hồ sơ vụ án là hơn 143.000 đồng một kit xét nghiệm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công ty.
Phía công ty Việt Á cũng cho rằng công ty bán kit test cho không chỉ đơn vị nhà nước mà còn bán cho cá nhân doanh nghiệp tư nhân.
Việc bán sản phẩm cho các đối tượng này chỉ thực hiện theo hợp đồng giữa hai bên, không vi phạm pháp luật nên không thể quy kết tiền thu được từ các hợp đồng này là thu lợi bất chính.
Thưa quý vị và các bạn, chuyển đổi số đang đặt ra những thách thức không nhỏ đối với việc đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Hiện hoạt động lợi dụng không gian mạng để tiến hành phạm tội đã gia tăng cả về phạm vi với thủ đoạn tinh vi, nhất là công nghệ trí tuệ nhân tạo AI, gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.

Danh ở trên cái không gian mạng, bất kỳ một người nào, bất kỳ một tổ chức nào đều có thể tạo lập những cái trang mạng, những cái fanpage để mà tiến hành giả mạo các cái cơ quan, các cái tổ chức khác nhau để phục vụ công tác lừa đảo trực tuyến đấy. Bộ Công an thời gian qua đã liệt kê 24 hình thức lừa đảo trực tuyến từ những hình thức tinh vi nhất như lừa đảo.
Các video deepfake, hình ảnh thông tin giả mạo sai sự thật đến giả danh cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án, cán bộ thuế gọi điện qua giao thức internet, hăm dọa người bị hại, sau đó chiếm đoạt thông tin cá nhân và chiếm đoạt tài sản.

hiện hoạt động lợi dụng không gian mạng để tiến hành phạm công nghệ cao
hiện hoạt động lợi dụng không nhỏ với việc đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao
hiện hoạt động lợi dụng không gian mạng để tiến hành phạm công nghệ cao
Không bị thất thu. Thưa quý vị, tối qua ngày 15 tháng 5 tại thị trấn A Lưới, huyện A Lưới, Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp cùng Ủy ban nhân dân huyện A Lưới đã tổ chức lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao Du lịch các dân tộc miền núi tỉnh Thừa Thiên Huế lần thứ 15 năm 2024. Ngày hội có sự tham gia của trên 450 các nghệ nhân, diễn viên quần chúng, vận động viên, các chiến sĩ của lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đồng bào các dân tộc Paco, Pahi, Cơ Tu, Tà Ôi đến từ các huyện A Lưới, Nam Đông, Phong Điền, Phú Lộc, thị xã Hương Trà.
Trong chương trình ngày hội còn có các hoạt động trưng bày các sản phẩm thủ công mỹ nghệ truyền thống đặc trưng của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trình diễn nghề thủ công truyền thống như dệt zèng, đan lát, liên hoan ẩm thực gắn với quảng bá, giới thiệu các điểm đến, tour du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng tại huyện A Lưới và các hoạt động trưng bày, triển lãm về những thành tựu kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương.
Cũng trong ngày 15 tháng 5, tỉnh Thái Nguyên tổ chức tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết 33 về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, sơ kết 3 năm thực hiện kết luận số 01 về tiếp tục thực hiện đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua, Đảng bộ tỉnh Thái Nguyên luôn thực hiện nghiêm túc nghị quyết 33 và kết luận 01 với nhiều kết quả nổi bật. Như năm 2023, thu ngân sách đạt hơn 20.000 tỷ đồng, lần đầu tiên tỉnh tự cân đối được thu chi và điều tiết một phần về trung ương.
GRDP năm 2023 đạt 113 triệu một người một năm, đứng thứ nhất trong 14 tỉnh Trung du miền núi phía Bắc. Tỷ lệ hộ nghèo chỉ còn 3,02.
Công tác đối ngoại ngày càng được đẩy mạnh, quốc phòng an ninh và trật tự an toàn xã hội luôn được bảo đảm giữ vững.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân đã được Tỉnh ủy Thái Nguyên biểu dương, khen thưởng trong thực hiện nghị quyết số 33 và kết luận số 01.
Chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 65 năm ngày mở đường Trường Sơn và ngày truyền thống đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn.
Hôm nay, Bảo tàng Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang tổ chức trưng bày chuyên đề.
Huyền thoại Trường Sơn giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh hiện vật giới thiệu về đường Trường Sơn.
Không gian trưng bày chuyên đề huyền thoại Trường Sơn được chia thành 4 giai đoạn với các chủ đề Trường Sơn thuở ban đầu, đánh địch mà đi, mở đường mà tiến và tất cả cho tổng tấn công.
Đây là những hiện vật, hình ảnh điển hình trong hàng nghìn hiện vật liên quan đến đường Hồ Chí Minh huyền thoại, được Bảo tàng Quảng Nam sưu tầm từ nhiều nguồn trong nhân dân và nhân chứng lịch sử suốt nhiều năm qua.
Trong đó có những bức ký họa chiến tranh.
Được các họa sĩ trong đoàn văn nghệ kháng chiến khu 5 ghi lại chân thật về vùng đất và người Nam Giang trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ.
Cuộc triển lãm là nguồn tư liệu quý giá góp phần khẳng định vai trò quan trọng của đồng bào thiểu số miền núi cả nước nói chung, Nam Giang nói riêng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ, đặc biệt gắn với con đường Trường Sơn huyền thoại.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc, nâng cao đạo đức cách mạng, sẵn sàng chiến đấu của các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là đối với thế hệ trẻ. Triển lãm được trưng bày đến hết ngày 21 tháng 5 năm.
Mặc dù đã được cảnh báo nhưng tình trạng trẻ em bị đuối nước vẫn xảy ra tại nhiều địa phương thời gian gần đây. Hầu hết các vụ đuối nước xảy ra trong quá trình các em chơi đùa, bơi lội ở sông suối hay là ao hồ.
Do vậy, công tác phòng chống đuối nước cho trẻ không thể lơ là.
Nhất là khi kỳ nghỉ hè đang đến gần. Mặc dù đã có hơn 60% học sinh của nhà trường biết bơi, nhưng kỹ năng bơi an toàn và xử lý tình huống khi bơi của các em vẫn còn hạn chế.
Vì thế nhà trường vẫn đang nỗ lực để tăng tỷ lệ học sinh biết bơi, cũng như tăng cường kỹ năng bơi an toàn cho các em.
Dạo gần đây thì có rất là nhiều những cái vụ đuối nước thương tâm xảy ra trên địa bàn của mình.
Vậy nên là theo em thì trang bị cho mình một cái kiến thức, một cái kỹ năng bơi là rất là cần thiết.
Tại vì là.
Nó có thể cứu chúng ta trong những cái trường hợp nguy hiểm hoặc là mình cũng có thể.
Một có thể là chúng ta sẽ có thể cứu được bạn bè.
Bằng công tác xã hội hóa kết hợp với các tổ chức để tặng vé bơi cho các em học sinh.
Thế và kỹ thuật bơi thì nhà trường cũng tuyên truyền tới phụ huynh học sinh.
Ngoài cái việc biết bơi, các em cần phải có kỹ năng và xử lý tình huống.
Chính vì vậy, nhà trường chuyên tuyên truyền tới phụ huynh học sinh để cùng với nhà trường tổ chức cho các em tham gia các khóa học bơi trong các kỳ nghỉ hè.
Nguyên nhân chủ yếu của các vụ đuối nước là do trẻ không biết bơi, tự ý rủ nhau ra ao hồ, sông suối mà không có sự giám sát, trông coi của người lớn.
Điều kiện dạy và học bơi ở nhiều địa phương còn khó khăn.
Vì vậy, việc cảnh báo nâng cao nhận thức về đuối nước là một trong những giải pháp được huyện Cẩm Khê chỉ đạo các cơ sở giáo dục tăng cường triển khai.
Chúng tôi cũng chỉ đạo chặt chẽ đến các nhà trường về công tác phối hợp với cha mẹ học sinh.
Trong vấn đề là quản lý cái giờ giấc của các con khi.
Trường làm sao để cái giờ con đến trường, giờ con về nhà thì thầy cô và nhà trường cũng như cha mẹ học sinh đều thống nhất và nắm được.
Không có những cái tiết trống để học sinh phải về sớm mà nhà trường hoặc là gia đình không kiểm soát.
Dễ dẫn đến cái câu chuyện là trẻ em đi chơi mà không nằm trong cái tầm kiểm soát của người lớn.
Một kỳ nghỉ hè nữa lại đang đến gần.
Các em sẽ có nhiều hoạt động vui chơi tự do, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Vì thế việc phổ cập bơi cho trẻ, ra soát các bãi tắm tự phát.
Cắm biển cảnh báo, kiên quyết xử lý vi phạm sẽ là những điều kiện tiên quyết để các em có một mùa hè an toàn, lành mạnh.